Liên quan đến vụ việc bị cáo Mạc Văn Hoài sinh năm 1988, ngụ ở xã Bình Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước gây dối và uống chất độc với ý định tự tử.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã thông tin như sau.
Ngày 14 tháng 8, khoảng 5 đến 6 người trong gia đình Hòa đến trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Yêu cầu cho bị cáo hưởng án treo theo như bản sơ thẩm tuyên trước đó.
Mặc dù đã được hướng dẫn có quyền làm đơn xem xét kháng nghị giám đốc thẩm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đến 14 h ngày 24 tháng 8, Hòa cùng khoảng 10 người tiếp tục đến trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Với thái độ bất bình đe dọa, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, thẩm phán và lấy một lọ nước nghi là thuốc trừ sâu uống.
Rất may lực lượng an ninh can thiệp và xúc rửa miệng đưa Mạc Văn Hòa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hiện sức khỏe đã ổn định, sự việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.